Tin an ninh trật tự, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa liên tiếp triệt phá hai đường dây cá độ bóng đá có quy mô lớn và bắt giữ 19 đối tượng. Ngày
Tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự đã triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá do Nguyễn Trọng Tùng trú tại thành phố Thanh Hóa cầm đầu, bắt giữ 6 đối tượng có liên quan.
Theo kết quả ban đầu, Tùng cùng với 6 đồng bọn đã thiết lập nhiều tài khoản cá độ bóng đá và nhờ mở nhiều tài khoản được đăng ký, phân trang và cung cấp cho các con bạc trên địa bàn tỉnh để thực hiện hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc với số tiền trên 130 tỷ đồng.
Tiếp tục điều tra, Công an Thanh Hóa đã bắt giữ 12 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc cũng dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đây là đường dây cá độ bóng đá có quy mô lớn, hoạt động phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi do Lê Việt Vũ, trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu.
Để điều tra về hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã tạm giữ hình sự Phạm Hoàng Phúc, trú tại huyện Bảo Lạc của tỉnh Cao Bằng.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 2 tháng 12, Phúc và nhóm bạn ngồi ăn nhậu thì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác, trong đó có Hoàng Văn Quyết cùng chú tại huyện Bảo Lạc.
Sau một hồi cãi vã do bức xúc và sẵn có hơi men trong người, Phúc đã dùng kéo tìm được tại quán đâm nhiều nhát vào người Quyết, khiến anh này tử vong ngay sau đó.
Gây án xong, Phúc vứt hung khí xuống sông và bỏ trốn vào rừng.
Được sự tuyên truyền vận động của lực lượng công an, vào rạng sáng ngày 3 tháng 12, Phúc đã đến công an huyện Bảo Lạc đầu thú.
Là cán bộ tại trạm y tế nhưng lại tham gia bắt giữ người trái pháp luật để đòi nợ.
Tăng Dung Hà, trú tại xã Ba Động, huyện Ba Tơ, đã bị công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Theo thông tin ban đầu, do vay nợ tiền trước đó, Phạm Thị Cố ở xã Ba Vinh, huyện Ba Tơ đã bị nhiều nhóm tìm đòi nợ.
Trong đó, đối tượng Tăng Dung Hà cùng đồng bọn đã sử dụng xe ô tô khống chế đe dọa Phạm Thị Cố, viết giấy nợ và đưa lên xe ô tô di chuyển tới nhiều địa điểm trong hơn 7 giờ đồng hồ.
Nhận được tin báo, công an huyện Ba Tơ đã kịp thời giải cứu.
Toàn nạn nhân. Được biết, Tăng Dung Hà là cán bộ tại trạm y tế xã Ba Động, huyện Ba Tơ.
Sau 36 giờ đồng hồ huy động nhân lực, phương tiện thi công khắc phục sự cố sạt lở giao thông do thiên tai mưa lũ.
đến tối ngày hôm qua quốc lộ mười chín c tại km số một trăm bốn mươi ba sáu trăm năm mươi thuộc địa phận xã eo trôn huyện sông hinh tỉnh phú yên đã thông xe một lạc
tăng dung hà là cán bộ tại trạm y tế xã ba động huyện ba tơ

Cố sạt lở nêu trên xảy ra vào khoảng 4 giờ sáng ngày 3 tháng 12 do mưa lớn kéo dài nhiều ngày đã khiến cho đất đá trên triền núi sạt lở.
Hơn 6.000 mét khối đất đá đã đổ ập xuống mặt đường quốc lộ 19C gây ách tắc giao thông.
Trong sáng ngày 4 tháng 12, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đã lần lượt huy động 4 xe cơ giới chuyên dụng đào.
Xúc đất đá, 8 xe ô tô tải hạng nặng cùng 10 công nhân khẩn trương đến hiện trường triển khai các biện pháp kỹ thuật khắc phục hậu quả.
Dù đã nỗ lực thu dọn đất đá, khai thông hệ thống thoát nước, nhưng do mưa không ngớt nên trong đêm 3 tháng 2 đến sáng ngày 4 tháng 12.
Tái diễn hai vụ sạt lở với khoảng hơn 6.800 mét khối đất đá.
Dù phải thi công khắc phục hậu quả trong điều kiện thời tiết có mưa, mặt đường thu hẹp, nguy cơ sạt lở còn có thể xảy ra.
Xe cơ giới chuyên dụng vấp phải khó khăn khi cơ động thao tác kỹ thuật.
Thế nhưng lực lượng thi công đã tranh thủ nhiều phương án để thu dọn đất đá xuyên suốt.
Ngày và đêm đã thông tuyến một làn xe sớm hơn so với dự kiến.
Và hiện Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo đơn vị thi công khắc phục sự cố sạt lở.
Phân công nhân lực hướng dẫn giao thông cho xe ô tô nằm ở hai đầu hiện trường.
Đồng thời phân công nhân lực thường trực tại hiện trường phối hợp với các cơ quan chức trách.
Cùng chính quyền địa phương lắp đặt rào chắn, cắm biển báo nghiêm cấm các phương tiện vận hành qua lý trình này.
Vì còn nhiều tiềm ẩn nguy cơ sạt lở tái diễn.
Và trong ngày hôm nay mùng 5 tháng 12 thì đơn vị thi công sẽ tiếp tục thu dọn đất đá trên làn đường còn lại.
Tiếp tục với thông tin khác, thưa quý vị, xã Yên Hòa, huyện Cẩm Xuyên của tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đây từng được biết đến là một trong những điểm nóng về nạn săn bắt buôn bán chim hoang dã.
Có mặt tại đây vào mùa chim di cư, quý vị có thể dễ dàng bắt gặp hình ảnh của những con chim mồi.
Hình nộm xuất hiện ở hầu khắp các cánh đồng.
Săn bắt chim có thể đem lại lợi ích kinh tế trước mắt cho người dân.
Thế nhưng những tác động của hoạt động này đến môi trường là không hề nhỏ.
Khi nhiều loài chim có nguy cơ bị tận diệt cũng như tiềm ẩn nhiều vấn đề mất an ninh trật tự khác.
Xác định phải thay đổi nhận thức, từ đó thay đổi hành vi của người dân là yếu tố quan trọng nhất.
Thời gian qua, chính quyền địa phương, trong đó có lực lượng công an xã chính quy.
Đã tăng cường công tác tuyên truyền vận động tới từng người dân trên địa bàn.
Lứa gà này chỉ sau một thời gian nữa sẽ được ông Phan Hoàng Lục.
Thôn Mỹ Hòa, xã Yên Hòa, huyện Cẩm Xuyên xuất bán cho thương lái.
Với ông đây là một nghề mới nên còn nhiều bỡ ngỡ.
Bởi trước đây, nghề chính của ông là hàng ngày giăng bẫy, săn bắt chim trời di cư sinh sản.
Thế nhưng giờ đây nhận thức của ông đã thay đổi khi được các đồng chí công an xã Yên Hòa.
Đến nhà giải thích về ý nghĩa của việc bảo vệ môi trường và đa dạng sinh học trong môi trường tự nhiên.
Đồng thời thực hiện ký cam kết không tái phạm hành vi săn bắt chim hoang dã.

Là sai. Nên lần này năm nay chúng tôi không bắt nữa, chỉ có vì chăn nuôi hàng năm là chăn nuôi gà, một năm là 3 lứa gà, một lứa là 500, 3 lứa gà để kiếm kế sinh nhai.
Biết đến là một sát thủ tận diệt chim hoang dã, thế nhưng giờ đây người đàn ông đã chuyển sang nghề cơ khí vì đã nhận.
Thức được hành vi săn bắt của mình là trái pháp luật và hủy hoại môi trường.

quỹ ban nhân dân thành phố giao quỹ ban nhân dân quận hai bạch trưng
chủ trì khẩn trương hoàn chỉnh phương án tổ chức không gian đi bộ khu vực phố trần nhân tông và khu vực phụ cận thống nhất phương án đề xuất của quỹ ban nhân dân quận hai bạch trưng tổ chức không gian đi bộ giai đoạn một vào ngày thứ bảy chủ nhật hàng tuần dự kiến từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi ba
Nghị định 90 2022 về việc quản lý, sử dụng nhà, đất do Bộ Ngoại giao phụ trách, phục vụ hoạt động đối ngoại có hiệu lực từ ngày 15 tháng 12.
Theo đó, Bộ trưởng Ngoại giao xem xét quyết định cho tổ chức nước ngoài có chức năng ngoại giao, văn phòng nước ngoài được thuê nhà, đất theo chính sách ưu đãi đặc biệt của nhà nước, phù hợp với quan hệ đối ngoại, đảm bảo lợi ích của nhà nước theo nguyên tắc có đi có lại. Giá cho thuê nhà, đất đảm bảo theo giá thị trường, bù đắp chi phí, có tích lũy để bảo tồn và phát triển nhà phục vụ đối ngoại. Mời quý vị cùng điểm qua một số bài viết đáng chú ý có trên các số báo ra sáng ngày hôm nay trong mục điểm báo. Theo báo Lao động, tại nghị quyết số 28.

Các quy định của Đảng ngày càng hoàn thiện và thể hiện chủ trương về công tác cán bộ, đó là có vào, có ra, có lên và có xuống.
Dân số nước ta hiện nay là hơn 99 triệu người, đứng thứ 15 thế giới và thứ 8 châu Á, thứ 3 trong cộng đồng ASEAN.
Chúng ta sẽ đón chào công dân thứ 100 triệu vào năm 2025.
Quy mô dân số lớn mang đến nhiều lợi thế nhưng cũng nhiều thách thức.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Bên cạnh những khó khăn trong việc đáp ứng với quy mô dân số lớn.
Theo các chuyên gia, vấn đề già hóa dân số cũng là một trong những thách thức lớn hiện nay.
Tốc độ già hóa dân số tại Việt Nam được đánh giá là diễn ra rất nhanh.
Sau giai đoạn dân số vàng, chúng ta phải chuẩn bị nhiều điều kiện để bước vào giải quyết các vấn đề xã hội phát sinh từ già hóa dân số.
Trong đó việc chăm sóc người cao tuổi hiện nay.
Đối mặt với nhiều khó khăn.
Trên báo Kinh tế và Đô thị cho biết EVN dự báo năm 2022 lỗ hơn 31.000 tỷ đồng.
Do chi phí sản xuất điện và mua điện tăng cao.
Theo đó sẽ cân nhắc việc tăng giá bán điện.
Theo thông tin trả lời báo chí mới đây, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết.
Hiện chi phí đầu vào cho sản xuất điện trên thế giới, khu vực và Việt Nam đều tăng cao.
Ảnh hưởng tới sản xuất.
Bộ Công Thương đang cùng các bộ ngành rà soát đề xuất của EVN thực hiện theo đúng quyết định 24.
Chỉ đạo của Thủ tướng và các cấp có thẩm quyền.
Với tình trạng nợ nần như hiện nay của EVN mà giá điện bán lẻ vẫn dưới mức giá thành.
Thì ngành điện sẽ không thể chịu đựng được lâu dài, thậm chí EVN sẽ phá sản.
Hiện Ban điều hành kinh tế vĩ mô đã đưa ra 3 phương án tăng giá điện.
Nhưng việc quyết định như thế nào vẫn cần phải tính toán thêm.
Theo đó, phương án điều chỉnh cần phải căn cứ vào sức chịu đựng của nền kinh tế.
Trên báo Công an Nhân dân trong mục phòng chống diễn biến hòa bình có bài viết thông tin về việc cuối tháng 11 vừa qua.
Trên các diễn đàn mạng xã hội của các thế lực thù địch, phản động đưa ra nhiều bài viết, hình ảnh tung hô.
Về giải thưởng nhân quyền năm 2022 được trao cho Nguyễn Trường Thụy.
Nguyễn Tường Thụy, đây không phải là điều mới.
Nhưng đã thành điệp khúc cứ dịp cuối năm cũ đầu năm mới.
Các thế lực thù địch phản động lại diễn chiêu trò bình chọn, trao giải và tung hô giải thưởng về nhân quyền.
Thông tin cho biết thực chất giải gọi là giải thưởng nhân quyền Việt Nam được sử dụng như bình phong phục vụ cho ý đồ chống phá.
Hàng năm, tổ chức Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam lựa chọn một số đối tượng mà họ gọi là hoạt động nhân quyền ở Việt Nam.
Để vinh danh thực chất.
Đây là những đối tượng có hoạt động vi phạm pháp luật, phạm tội đã bị cơ quan chức năng xử lý.
Mạng lưới nhân quyền Việt Nam tung ra giải thưởng này từ năm 2002 với mục đích là khuyến khích.
Ủng hộ và đấu tranh dân chủ nhân quyền cho Việt Nam.
Đến nay, giải thưởng này đã trao cho hơn 50 cá nhân và 4 tổ chức.
Trong đó các cá nhân được vinh danh là những đối tượng có hành vi phạm tội đã bị tòa án xét xử hoặc đang chấp hành án tại Việt Nam.
Thưa quý vị, tại Bình Định vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua.
bốn tháng mười hai
Đã xảy ra một vụ cháy lớn tại kho hàng tiêu dùng Cù Lao Xanh nằm trên đường Lê Đức Thọ, phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Nhận tin báo, 100 cán bộ chiến sĩ cùng gần 10 xe chữa cháy chuyên dụng đã được có mặt tại hiện trường để tiến hành dập lửa.
Hàng hóa bên trong nhà kho đều là các nguyên vật liệu dễ cháy như dầu ăn, mì tôm, bánh kẹo.
Khiến cho ngọn lửa bùng phát rất mạnh và cháy nhanh.
Đến khoảng 23 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế.
Vụ cháy không gây.
Thiệt hại về người, song hàng trăm mét vuông nhà xưởng cùng toàn bộ hàng hóa đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa liên tiếp triệt phá hai đường dây cá độ bóng đá trên mạng với quy mô lớn, bắt giữ 19 đối tượng.
Ngày 1 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá.
Do Nguyễn Trọng Tùng trú tại thành phố Thanh Hóa cầm đầu, bắt giữ 6 đối tượng.
Tùng cùng đồng bọn.
Đã lập nhiều tài khoản cá độ bóng đá rồi cung cấp cho các con bạc để thực hiện hành vi đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc với số tiền trên 130 tỷ đồng.
Tiếp tục điều tra, công an Thanh Hóa đã bắt giữ được 12 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc cũng dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đây là đường dây cá độ bóng đá có quy mô lớn, hoạt động phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi do Lê Việt Vũ, chú thành phố Hà Nội cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Đã vận động thành công đối tượng Nguyễn Thị Minh, sinh năm 1970, chú huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Bị truy nã về tội buôn lậu đến cơ quan công an đầu thú.
Trước đó, Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện đối tượng Dương Việt Quân điều khiển xe ô tô chở 498 chiếc điện thoại.
Tổng trị giá trên 5,2 tỷ đồng.
Toàn bộ số hàng hóa không có giấy tờ, Quân khai nhận vận chuyển thuê cho Minh từ Trung Quốc về Việt Nam để lấy tiền công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Quân và các đối tượng có liên quan.
Về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới và đã ra quyết định khởi tố đối với Minh về tội buôn lậu.
Tuy nhiên, Minh đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị ra quyết định truy nã.
Một cơ sở kinh doanh tạp hóa vừa bị công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu phát hiện và lập biên bản vi phạm hành chính.
Về hành vi buôn bán mặc hàng thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 2 tháng 12, kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh tạp hóa trên địa bàn xã Hưng Phú, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Do ông Trần Văn Chính làm chủ, lực lượng chức năng phát hiện 920 bao thuốc lá ngoại nhập lậu và hàng chục mặt hàng bánh kẹo.
Thực phẩm ăn liền không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra còn phát hiện cơ sở tạp hóa này có kinh doanh thuốc y dược mà không có chứng chỉ hành nghề theo quy định.
Công an đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tạm giữ tất cả hàng hóa vi phạm để điều tra.